Thưa quý vị, hiện tại thì số xe cá nhân dưới 9 chỗ không kinh doanh vận tải đến hạn đăng kiểm.
Chiếm tới 33 43% trên tổng số phương tiện đến hạn.
Và thông thường thì tỷ lệ đặt đăng kiểm định lần thứ nhất của nhóm này sẽ là khoảng 95%.
Vì vậy, để góp phần giảm bớt tình trạng ùn tắc tại các trung tâm đăng kiểm.
Thì mới đây Bộ Giao thông Vận tải đã đưa ra đề xuất cho phép nhóm xe này.
Khi đã được cấp giấy chứng nhận và tem kiểm định được tự giãn chu kỳ kiểm định mà không phải đưa xe đến kiểm định.
Đề xuất này đang được đông đảo người dân mong đợi sớm đi vào triển khai.
Theo tính toán của Cục Đăng kiểm Việt Nam, đến đầu tháng 5, số lượng phương tiện chưa được kiểm định khoảng 800.000 xe.
Số lượng phương tiện phải kiểm định trong 6 tháng tới khoảng 1,7 triệu xe, tổng cộng khoảng 2,5 triệu xe.
Trong khi đó, năng lực kiểm định của 241 trung tâm đăng kiểm khoảng 550.000 xe mỗi tháng.
Như vậy, có thể cần ít nhất 6 tháng để kiểm định hết số lượng phương tiện nêu trên, chưa kể trường hợp phải kiểm định lại.
Đặc biệt là khu vực thủ đô Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh có mật độ phương tiện cao nên sẽ phải kéo dài thời gian hơn.
Theo cơ quan này, nếu phương án tự động gia hạn kiểm định được thông qua, các trung tâm đăng kiểm sẽ giải quyết được một phần tình trạng quá tải như hiện nay.
Hiện nay, Cục Đăng kiểm Việt Nam đang xây dựng hai phương án tra cứu và cấp giấy xác nhận phương tiện được giãn chu kỳ kiểm định.
Theo đó, chủ xe sẽ không cần phải đưa phương tiện đi kiểm định lại, không cần làm hồ sơ tại các trạm đăng kiểm.
Mà có thể nhận giấy xác nhận giãn chu kỳ đăng kiểm bằng cách là tra cứu thông tin trên ứng dụng TTDK hoặc là tra cứu trực tuyến trên cổng thông tin điện tử của Cục Đăng kiểm.
Và xung quanh vấn đề này thì tiểu mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay sẽ có cuộc trao đổi cùng với khách mời là tiến sĩ Khương Kim Tạo, nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia ngay sau đây.
Trước tiên thì xin cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân ạ.
Vâng, thưa ông thì ông đánh giá như thế nào về đề xuất mới đây của Bộ Giao thông Vận tải cho phép các xe gia đình tự động giãn chu kỳ đăng kiểm ạ?
Và việc này nếu được thông qua thì sẽ đem lại những hiệu quả tích cực như thế nào trong thời điểm hiện nay ạ?
Tôi thấy rằng đây là cái này mà rất được nhân dân ủng hộ rất là nhiều và các chuyên gia cũng rất là đồng tình.
Tôi nghĩ rằng đây là một cái giải pháp lẽ ra chúng ta phải nghĩ đến từ trước.
Mà giải quyết trước hơn thì có thể là.
Vấn đề ùn tắc đăng kiểm có thể sẽ được giảm đi rất nhiều.
Và cái vấn đề mà những cái khó khăn chồng chất đối với các cái doanh nghiệp kinh doanh vận tải có thể được giảm đi.
Bởi vì chúng ta miễn kiểm tra, miễn đăng kiểm cho các xe con mà không kinh doanh vận tải.
Thì đồng nghĩa với chúng ta là có cơ hội nhiều hơn để cho các cái xe kinh doanh vận tải được đi thực hiện công tác kiểm định.
Mà chúng ta tháo gỡ được cái này, tôi nghĩ rằng là một cái việc làm rất tốt, tức thời.
Để có thể xử lý cho vấn đề là bình ổn của vấn đề hoạt động của xã hội.
Quay trở lại với tình trạng ùn tắc tại các trung tâm đăng kiểm hiện nay ạ.
Bên cạnh các giải pháp trước mắt thì theo ông hoạt động đăng kiểm cần có những sự cải cách và thay đổi như thế nào trong dài hạn?
Để có thể hoạt động hiệu quả hơn ạ?
Tôi nghĩ rằng là về mặt tổng thể chúng ta vẫn phải giải quyết theo định hướng của chính phủ.
Tức là chúng ta phải tách bạch công tác quản lý nhà nước riêng.
Và công tác coi như hoạt động dịch vụ kiểm định riêng để chúng ta quản lý cho nó minh bạch.
Cái thứ hai là chúng ta phải tập trung vào công tác đào tạo.
Đào tạo con người.
Làm sao cho các cái đăng kiểm viên và các cái cán bộ quản lý trong ngành đăng kiểm.
Phải có đủ năng lực để có thể ứng dụng các công nghệ mới trong công tác kiểm định.
Và ngoài ra thì chúng ta phải tập trung vào ứng dụng công nghệ mới.
Không chỉ trong kiểm định ô tô mà cả trong giám sát các hoạt động của đăng kiểm.
Cái định hướng tương lai ở trong ngành giao thông vận tải.
Hội đồng Bộ trưởng.

Giao thông toàn cầu.
Họp Stockholm đã chốt lại là.
Trong kỷ nguyên chúng ta chỉ cần tập trung vào hai yếu tố quan trọng nhất.
Để có đột phá trong công tác quản lý giao thông.
Và quản lý trật tự an toàn giao thông.
Là vấn đề giải quyết yếu tố con người.
Và vấn đề công nghệ.
Cùng với đó thì các quy định về kinh doanh dịch vụ đăng kiểm xe cơ giới.
Cũng cần phải có những thay đổi như thế nào để phù hợp với tình hình thực tiễn hiện nay thưa ông?
Công tác kinh doanh dịch vụ đăng kiểm.
Thì chúng ta phải quan niệm đây là một cái ngành kinh doanh dịch vụ có điều kiện.
Và chúng ta.
Bây giờ hiện nay chúng ta đã tiến hành như thế rồi.
Chúng ta có thể tư nhân hóa tất cả các trạm đăng kiểm.
Thì và như thế là hoạt động rồi.
Và chúng ta sẽ tách bạch cái quản lý nhà nước ra.
Và trên cơ sở đó chúng ta sẽ.
Quản lý nhà nước chủ yếu là vấn đề.
Ban hành những cái quy phạm pháp luật.
Và chúng ta tiến hành coi như.
Kiểm tra giám sát.
Để xử lý thôi.
Thế còn tất cả hoạt động khác để cho các doanh nghiệp.
Có thể hoạt động.
Trên khuôn khổ chúng ta đã có quy định.
Và chúng ta phải thường xuyên thay đổi.
Làm sao để có thể kịp thời.
Ứng dụng những công nghệ mới.
Vào các hoạt động đăng kiểm.
Dạ vâng, một lần nữa xin cảm ơn những phân tích vừa rồi của ông.